Mời quý vị cùng cập nhật một số thông tin về tình hình thời tiết ngày hôm nay.
Trời sẽ lạnh, có mưa vài nơi ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Dễ gây ra một số bệnh về đường hô hấp nên quý vị cần chú ý giữ ấm và che chắn mưa khi đi ra ngoài.
Vùng núi miền Bắc còn có nơi rét đậm, còn miền Trung khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận về đêm trời lạnh.
Trong khi đó, Nam Bộ chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng. Miền Đông có nơi dưới 21 độ.
Ngoài ra, dự báo trong 3 ngày tới, chỉ số UV cực đại tiềm năng tại khu vực Bắc Bộ tiếp tục ở mức nguy cơ gây hại trung bình.
Trung Bộ và Nam Bộ vẫn duy trì chỉ số này ở mức nguy cơ cao.